Kiên quyết, dũng cảm, vượt khó khăn, tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang.
Đó là khẩu hiệu thể hiện tinh thần thép của cán bộ chiến sĩ nữ đặc công Hải quân 129.
Với tinh thần vượt khó, ý chí quyết tâm cùng nghị lực của mình.
Những người nữ đặc công ngày càng tỏa sáng.
Nơi đâu có các chị là nơi đó tiếng cười hòa lẫn với nỗ lực cống hiến.
Rèn luyện hết mình, luôn hoàn thành trọng trách là lính đặc công tinh nhuệ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lữ đoàn đặc công Hải quân 126.
Ai đến với Lữ đoàn đặc công Hải quân 126 cũng không khỏi ngỡ ngàng.
Bởi vẻ đẹp rắn giỏi của các nữ chiến sĩ, những bông hồng nơi đây.
Tài năng của các chị không phải do bẩm sinh hay năng khiếu.
Mà nhờ vào sự chịu khó luyện rèn khắc nghiệt trên thao trường.
Các chị đều phải trải qua các lớp huấn luyện, tập luyện như võ thuật.
Chiến thuật, bắn súng, tập bơi.
Hoặc tập lướt ván dưới biển.
Dù mỗi chị một công việc chuyên môn khác nhau.
Như có chị làm quân y, có chị làm hậu cần.
Nhưng ai cũng đều chung một ý chí, một quyết tâm rèn luyện tốt.
Và hoàn thành trọng trách là một người lính đặc công.
Trong thời gian huấn luyện.
Thì tuy rằng thời gian huấn luyện của chị em ngắn hơn thời gian huấn luyện của nam.
Thế nhưng mà chị em cũng đã đạt được các cái tiêu chí đề ra.
Ví dụ như là huấn luyện bơi.
Thì nam quân nhân có thể bơi được 20 đến 25 km.
Thì chị em phụ nữ chỉ bơi đến từ 1 km đến 2 km thôi.
Đấy là cái chỉ tiêu mà đơn vị đề ra.
Mà chị em cũng đã đạt được cái chỉ tiêu đó.
Bắn súng, võ thuật hay lướt ván là thế mạnh ở mỗi người phụ nữ trong lữ đoàn 126.
Nhưng nổi trội hơn cả về môn lướt ván là nữ quân y Phạm Thị Thùy Dương.
Với giải thưởng huy chương bạc toàn quân và nhiều giải thưởng cao quý khác.
Luôn hoàn thành.
Xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Sau một ngày làm việc, tập luyện vất vả.
Chị Dương lại trở về với tổ ấm gia đình.
Trong sâu thẳm trái tim chị.
Dù công việc có bận đến đâu.
Chị vẫn luôn dành thời gian chăm sóc cho gia đình.
Và hoàn thành thiên chức của người vợ, người mẹ.
Trong công việc lúc đầu tập huấn luyện ấy.
Thì là tôi cũng vì là nữ nhi con gái.
Nên là cũng sức chịu đựng.
Giống như đàn ông thì nó yếu hơn.
Nhưng mà tôi cũng cố gắng gọi là rèn luyện hết mình.
Nói chung là tôi đã cố gắng hoàn thành những cái mà khả năng của tôi có.
Để hoàn thành cái công việc của mọi người giao cho.
Đối với nữ đặc công, khó khăn lớn nhất là thể lực.
Bởi thể lực không bền.
Thì sẽ không theo kịp cường độ huấn luyện trên thao trường.
Nhất là những bài tập khó.
Với những bài luyện tập.
Cùng các nam chiến đấu viên đặc công hải quân.
Các chị đã phải vượt qua rất nhiều khó khăn thử thách.
Đối với các đồng chí nữ.
Là cái khó khăn nhất trong quá trình huấn luyện.
Đó là về cái sức khỏe của các chị em là không được như nam giới.
Cho nên đòi hỏi chúng tôi phải buộc lòng phải thay đổi về phương pháp.
Cũng như nội dung về chương trình.
Chúng tôi không thể áp dụng như các đồng chí nam để huấn luyện.
Các nội dung mà có mang tính cường độ cao.
Chúng tôi phải hạn chế một số cái nội dung có mang tính khó khăn.
Nguy hiểm phức tạp để cho chị em nắm chắc thuần thục.
Sau đó mới đến huấn luyện nâng cao.
Nhưng cũng phù hợp với cái đặc thù của sức khỏe của từng người.
Xen lẫn giữa những nam quân nhân.
Hình ảnh các bóng hồng trong sắc áo lính như nét chấm phá.
Tạo nên sự mềm mại ở nơi tưởng như chỉ có trông gai, sắt đá này.
Cuộc sống binh nghiệp rèn cho họ ý chí kiên cường.
Nhưng không vì.
Thế mà làm mờ đi sự dịu dàng nữ tính.
Dù công việc khổ luyện vất vả đến đâu.
Nhưng các chị cùng một ý chí phấn đấu hết mình vì sự bình yên của Tổ quốc.
Đó là lý do có người gọi các chị là những bông hồng.
Với nghị lực thép đang tỏa hương, khoe sắc trên thao trường.